Từ ngày 28 tháng Chạp năm Mậu Tuất đến ngày mùng 6 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp phục vụ chu đáo, an toàn hơn 47.400 lượt khách đến dâng hương, dâng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong đó có hơn 16.900 lượt khách nước ngoài. Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng trong ban quản lý lăng và cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình triển khai các phương án bảo vệ, bảo đảm tuyệt đối an toàn, tổ chức trang trí tạo cảnh quan môi trường sạch đẹp.